Trước nguy cơ lây lan trong cộng đồng, tại cuộc họp Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19.
Ngày hôm qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội Nguyễn Đức Trung yêu cầu kể từ 0 giờ ngày hôm nay mùng 1 tháng 8.
Cấm tất cả các hoạt động quán bar, karaoke, kinh doanh vỉa hè, dừng tất cả các hoạt động tập trung đông người.
Theo Chủ tịch UBND tp Hà Nội, con số hơn 53.700 người về từ vùng dịch Đà Nẵng là rất lớn.
Vì vậy cần phải khẩn trương xét nghiệm test nhanh cho toàn bộ số người này.
Phấn đấu thực hiện hoàn thành việc test nhanh chậm nhất vào tối ngày 1 tháng 8.
Tiến hành test nhanh cho gần 18.500 người, thành phố Hà Nội đã ghi nhận 10 trường hợp dương tính.
Tuy nhiên, sau khi xét nghiệm khẳng định 8 trên 10 mẫu đã âm tính, còn 2 mẫu chưa có kết quả.
Ngoài ra, các trường hợp có biểu hiện ho, sốt, khó thở cũng sẽ phải làm xét nghiệm.
Để chuẩn bị điều kiện tốt nhất cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành phố cũng yêu cầu Sở Giáo dục và Đào tạo, các quận huyện làm tốt công tác vệ sinh khử khuẩn.